các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quê ở Quảng Ngãi, chạy xe tải cẩu biển số 54S 3379 trên quốc lộ 1 hướng từ An Lạc về An Sương.
Khi xe đang lên dốc cầu Bình Thuận, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, do thiếu quan sát, tài xế đã để cần cẩu tông trúng thùng xe bồn biển số 51C 54974.
Do tài xế Hà Duy Đàm, 38 tuổi, quê Quảng Bình điều khiển chạy cùng chiều phía trước.
Hậu quả khiến thùng xe bồn thủng một đoạn khoảng 40 cm, làm xăng đổ tràn ra đường.
Rất may không có thương tích về người.
Trước sự cố trên, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân, quận Tân Phú đã điều 7 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Toàn bộ tuyến đường quốc lộ 1 theo hướng đi về An Sương được phong tỏa.
Giao thông bị ủng tắc nhiều giờ liền.
Các chiến sĩ đã phải phun bọt vào chiếc xe để làm mát, tránh xảy ra sự cố cháy nổ.